Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh về việc tổ chức các hoạt động hưởng ứng chiến dịch Giờ trái đất năm 2017.
Sáng ngày 25 tháng 3, tại trường Đại học Vinh, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đoàn, Sở Công Thương, Công ty Điện lực Nghệ An và trường Đại học Vinh.
Cùng phối hợp tổ chức lễ phát động hưởng ứng chiến dịch Giờ trái đất hai nghìn mười chín.
Lễ phát động cũng hướng tới mục đích mỗi bạn trẻ sẽ là một tuyên truyền viên tích cực để chiến dịch được lan tỏa và có hiệu quả thực sự.
Tiết kiệm năng lượng là bảo vệ môi trường. Sau lễ phát động, nhiều hoạt động hưởng ứng sẽ được triển khai.
Đây cũng là năm thứ bảy liên tiếp Nghệ An hưởng ứng chiến dịch này cùng với nhiều thành phố trong cả nước.